Hiện nay thì giá tôm hùm trên thị trường được tăng trở lại và 2 ngày nay thì giá tôm hùm tăng từ 100 cho đến 150.000 đồng một kg, thương lái cũng đặt mua nhộn nhịp hơn.
Giá tôm hùm xanh từ 450.000 đồng đến 500.000 đồng một kg nay đã tăng lên 650.000 đồng một kg. Tuy nhiên, đây chưa phải là mức giá cao như mong đợi vì thông thường tôm hùm xanh có giá khoảng 800.000 đồng một kg.
Theo giải thích của một số đầu mối thu mua, giá tôm hùm nhích lên là nhờ sức tiêu thụ tại thị trường trong nước đã tăng trong những tuần qua.